Tối qua ngày 14 tháng 9, nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh đã bị ngập do mưa lớn kéo dài.
Kết hợp với triều cường xảy ra vào cuối ngày.
Theo ghi nhận đến 20 giờ, tại nhiều tuyến đường như Đinh Bộ Lĩnh, Ung Văn Khiêm, quận Bình Thạnh.
Khu vực Thảo Điền quận 2, Phan Huy Ích, Phạm Văn Chiêu, Lê Đức Thọ quận Gò Vấp và quận 12.
Đã xảy ra tình trạng ngập cục bộ, nước ngập khiến lưu thông trở nên khó khăn, hàng loạt xe máy đã bị chết máy.
Nước còn tràn vào nhà, người dân phải đối phó bằng nhiều cách.
Ngay tại tuyến đường Nguyễn Hữu Cảnh, mặc dù có siêu máy bơm hoạt động nhưng nhiều đoạn bị ngập nghiêm trọng.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Nam Bộ, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới qua khu vực Nam Trung Bộ.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, nên khu vực Nam Bộ, nhất là thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.